Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt nhóm đánh bạc bằng hình thức lô đề qua ứng dụng Zalo.
Hoạt động khá tinh vi ở vùng nông thôn trong tỉnh.
Lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng chủ đề.
Triệu tập 22 đối tượng khác có liên quan, tạm giữ 17 điện thoại di động.
Gần 150 triệu đồng tiền mặt và hàng trăm tờ tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định các đối tượng đánh số lô đề dựa vào kết quả.
sổ số kiến thiết miền Trung và miền Bắc qua hệ thống tin nhắn Zalo.
Mỗi đối tượng giao dịch hàng ngày với chủ đề từ 20 đến 30 triệu đồng.